Xây dựng đơn vị, xây dựng đội ngũ cán bộ đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ, tiếp tục quan tâm xây dựng và phát triển đội ngũ nhà giáo và cán bộ quản lý giáo dục, nhanh chóng hoàn thiện trình Đảng ủy Công an Trung ương về đề án phát triển trường Cao đẳng Cảnh sát Nhân dân 1 đến năm 2030. Sáng nay, Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 long trọng tổ chức lễ khai giảng năm học mới. Trung tướng Tiến sĩ Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã dự đánh trống khai giảng và phát biểu chỉ đạo tại buổi lễ. Phát biểu tại lễ khai giảng, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng ghi nhận, biểu dương và đánh giá cao những kết quả, thành tích tiêu biểu mà Trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đã đạt được trong năm học.
Nhất trí với phương hướng nhiệm vụ năm học 2023-2024, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị nhà trường tiếp tục quán triệt.
Tổ chức thực hiện có hiệu quả các quan điểm, chủ trương về đổi mới căn bản toàn diện giáo dục và đào tạo.
Xác định đầu tư cho giáo dục đào tạo là đầu tư cho phát triển, tạo nguồn nhân lực chất lượng cao.
Để thực hiện các mục tiêu chung và mục tiêu cụ thể trong nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Tập trung hoàn thiện đề án phát triển trường Cao đẳng An ninh Nhân dân 1 đến năm hai nghìn ba mươi.
Đáp ứng yêu cầu xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại.
Trình Đảng ủy Công an Trung ương phê duyệt và triển khai thực hiện.
Đồng chí Thứ trưởng cũng yêu cầu nhà trường cần tiếp tục đẩy mạnh công tác nghiên cứu khoa học.
Tập trung nghiên cứu những vấn đề mới, tư duy mới về an ninh quốc gia và bảo vệ an ninh quốc gia.
Để bổ sung vào giáo trình, tài liệu dạy học cho phù hợp với yêu cầu thực tiễn.
Tăng cường đầu tư cơ sở vật chất theo hướng hiện đại, đẩy nhanh chuyển đổi số.
và ứng dụng công nghệ thông tin trong giảng dạy và quản lý điều hành.
Hướng tới xây dựng nhà trường thông minh, kết nối thông tin dữ liệu giữa các trường trong công an nhân dân.
Tại thành phố Cần Thơ, Bộ Công an và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh hôm nay tổ chức hội nghị.
Biểu dương mô hình cán bộ đoàn viên thanh niên tiêu biểu trong phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Giai đoạn 2018-2023, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an.
Trưởng ban chỉ đạo thực hiện phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc Trung ương.
Đồng chí Nguyễn Minh Chiết, Bí thư Ban Chấp hành Trung ương Đoàn, Chủ tịch Hội Sinh viên Việt Nam đồng chủ trì hội nghị.
Giai đoạn 2018-2023, các cấp bộ đoàn đã phối hợp chặt chẽ với lực lượng công an.
Củng cố, nâng cao chất lượng các câu lạc bộ, tổ đội, nhóm xung kích, tình nguyện tuyên truyền pháp luật.
Và đấu tranh phòng chống tội phạm.
Tổ chức gần 50.000 lượt tuyên truyền phòng chống ma túy theo chiến dịch.
Tổ chức 3.800 câu lạc bộ thắp sáng niềm tin với sự tham gia của hơn 45.000 cán bộ đoàn viên.
Công tác tuyên truyền phổ biến pháp luật được triển khai phù hợp và có những giải pháp.
Hoạt động đặc trưng cho từng đối tượng, đoàn viên thanh niên, thiếu nhi tại các trường học.
Địa bàn dân cư, cụm công nghiệp.
Phát huy tinh thần sung kích của thanh niên tham gia giữ gìn an ninh chính trị.
Trật tự an toàn xã hội trên địa bàn dân cư, phòng chống tội phạm, tệ nạn xã hội.
Và xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Nhiều mô hình, công trình, phần việc thanh niên được thực hiện hiệu quả từ cấp xã đến cấp tỉnh.
Góp phần cung cấp thông tin tố giác tội phạm ma túy, giúp lực lượng công an phát hiện và ngăn chặn.
Và giải quyết nhiều vụ việc liên quan đến ma túy.
Phát biểu chỉ đạo tại hội nghị, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng nhấn mạnh.
Trong thời gian tới, lực lượng công an và đoàn thanh niên cần tăng cường phối hợp chặt chẽ hơn nữa.
Trong tổ chức quán triệt, triển khai, thực hiện có hiệu quả các văn bản chỉ đạo của Đảng, Nhà nước.
Về công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Gắn kết việc thực hiện công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Với các phong trào thi đua yêu nước do Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc.
Và các ban ngành đoàn thể, đơn vị, địa phương phát động.
Tại hội nghị, 32 tập thể và 32 cá nhân điển hình tiêu biểu xuất sắc đã được Bộ Công an khen thưởng.
Thưa quý vị, được Trung ương Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam phát động từ cuối năm 2000.
Với mục đích vận động cán bộ hội viên phụ nữ và các tổ chức cá nhân nhận đỡ đầu, hỗ trợ.
Chăm sóc nuôi dưỡng trẻ mồ côi do đại dịch Covid-19 và trẻ mồ côi do những nguyên nhân khác.
Có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn, tạo điều kiện để các em được phát triển đầy đủ toàn diện.
Đến nay, chương trình.
Mẹ đỡ đầu đã lan tỏa rộng khắp trong các cấp hội phụ nữ công an tỉnh Yên Bái.
Với tình yêu thương con trẻ, các cán bộ chiến sĩ đã cùng nhau chung tay chăm sóc, giúp đỡ.
Góp phần xoa dịu những nỗi đau về tinh thần cũng như những khó khăn về vật chất.
Mà các em đang phải hàng ngày gánh chịu.
Bố mất vì một tai nạn, khi đó Nu mới 7 tuổi, em trai vừa được 5 tuổi.
Mẹ Nu sau đó cũng bỏ đi biệt xứ.
Hai chị em bỗng chốc trở thành trẻ mồ côi không nơi nương tựa.
Thiếu đi bàn tay chăm sóc của cả bố và mẹ, tương lai của hai đứa trẻ cũng vì thế mà nhuộm một gam màu u tối.
Thấu hiểu và chia sẻ hoàn cảnh khó khăn của em Nu.
Các hội viên Hội Phụ nữ Công an tỉnh Yên Bái đã nhận đỡ đầu chăm sóc.
Hàng tháng hỗ trợ chi phí sinh hoạt, học tập cho đến khi em tròn 18 tuổi. Nhiều lúc đó tầm cái tuổi nó cũng chia sẻ, nó cũng nói thế anh, mà bọn cháu ở với chú chả có bố mẹ, khổ chú. Đấy, là cuộc sống thì nhiều lúc ba chú cháu ngồi với nhau ngồi.
Nô chỉ là một trong số 47 trẻ em mồ côi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Đang được các cấp hội phụ nữ công an tỉnh Yên Bái nhận đỡ đầu, hỗ trợ, chăm sóc nuôi dưỡng đến năm 18 tuổi.
Với mức hỗ trợ trung bình hàng tháng là 500.000 đồng một trẻ.
Ngoài ra, hội viên các cấp hội phụ nữ công an tỉnh cũng đã tự nguyện trích một phần lương.
Đồng thời kêu gọi các tổ chức thiện nguyện.
Các nhà hảo tâm chung tay quyên góp, ủng hộ mua sắm sách vở, đồ dùng học tập, sinh hoạt.
Trao tặng các trẻ em mồ côi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn với tổng kinh phí trên 500 triệu đồng.
Hay gọi điện nói chuyện và những lúc con làm bài kiểm tra được điểm tốt thì thường gọi điện cho mẹ.
Thì mẹ khen, cảm thấy vui vì được làm con của các mẹ công an.
Dẫu biết rằng không thể thay thế hoàn toàn cha mẹ các em.
Nhưng những người mẹ đỡ đầu mang quân phục đã đến tiếp sức và trao cho các em nhỏ mồ côi có hoàn cảnh đặc biệt khó khăn.
Một điểm tựa về tinh thần, một vòng tay giang rộng yêu thương để từ đó các em có cơ hội phát triển một cách toàn diện.
Để nối dài cái vòng tay yêu thương trong thời gian tới thì phụ nữ công an tỉnh tiếp tục triển khai thực hiện có cái hiệu quả.
Cái chương trình Mẹ đỡ đầu tạo cái hiệu ứng lan tỏa mạnh mẽ trong toàn lực lượng và các tầng lớp nhân dân.
Thứ hai nữa là đẩy mạnh công tác.
Truyền ý nghĩa nhân văn của chương trình, những cách làm hay, sáng tạo của các cấp hội.
Đặc biệt là cái việc vận động cũng như là kêu gọi các tổ chức, các cá nhân, các mạnh thường quân và các nguồn lực khác.
Để cùng với cả đồng hành với chương trình Mẹ đỡ đầu để nhiều trẻ em có hoàn cảnh khó khăn được giúp đỡ và phát triển toàn diện.
Thêm một người mẹ là có thêm những yêu thương, thêm những sẻ chia ấm áp.
Những nỗ lực của các mẹ đỡ đầu sẽ phần nào san sẻ và bù đắp những thiệt thòi mà các em đã phải gánh chịu.
Để các em vững tin cho quá trình trưởng thành phía trước.
Thưa quý vị, thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, Đảng ủy Công an Trung ương đã chủ động tham mưu Bộ Chính trị.
Ban hành nghị quyết số 12. Đây là lần đầu tiên Bộ Chính trị có một nghị quyết riêng.
Chỉ đạo toàn diện về xây dựng lực lượng công an nhân dân, làm cơ sở để định hướng chỉ đạo xây dựng phát triển lực lượng công an nhân dân từ nay đến năm 2030.
Cho đến nay, sau hơn một năm thực hiện, huy động cả hệ thống chính trị vào cuộc.
Các đơn vị địa phương đều đã có những kế hoạch triển khai chi tiết phù hợp với tình hình thực tế và bước đầu mang lại hiệu quả rõ rệt.
Chúng ta sẽ cùng đến với cách làm hay tại địa bàn tỉnh Sóc Trăng. Mời quý vị cùng gặp lại biên tập viên Thu Hương.
Thưa quý vị và các bạn, Nghị quyết 12 của Bộ Chính trị xác định an ninh, an toàn là một trong những yếu tố hàng đầu trong cuộc sống của người dân.
Tăng cường phát triển lực lượng công an ở địa bàn là biện pháp quan trọng để bảo đảm an ninh trật tự ngay từ cơ sở.
Thực hiện tinh thần nghị quyết 12, Công an tỉnh Sóc Trăng đẩy nhanh xây dựng công an xã thị trấn chính quy, toàn diện về chức năng, nhiệm vụ, quyền hạn, đủ sức giải quyết các vấn đề an ninh trật tự ngay từ đầu.
Yêu cầu này đã được công an và các cấp chính quyền tại tỉnh Sóc Trăng nghiêm túc triển khai, thực hiện một cách có trọng tâm, hiệu quả.
Sinh ra và trưởng thành ở đây nên chị Nguyễn Thị Ngọc Huyền luôn mong muốn làm được thật nhiều việc có ý nghĩa đối với bà con xung quanh.
Cũng vì thế mà mặc dù là nữ, nhưng chị đã tình nguyện xin tham gia đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở và tham gia thi tuyển trở thành công an viên bán chuyên trách.
Em yêu mến là môi trường công an này.
Cho nên là em đã thi tuyển.
Vào đây với tâm thế là em sẽ cố gắng để hoàn thiện mình hơn, để cố gắng để hỗ trợ các anh trong các công việc ở trong cơ quan.
Em thấy công việc này có ý nghĩa chị, là vừa giúp được người dân nè, rồi hỗ trợ cho mình, nâng cao cho mình được vừa về là tinh thần nè, kiến thức nè, rồi tính tập thể trong cả cơ quan luôn.
Tổ chức thi tuyển dụng công an xã bán chuyên trách cũng là một chủ trương của tỉnh Sóc Trăng.
Nhằm bổ sung nhân sự cho công an xã chính quy, đáp ứng yêu cầu đảm bảo an ninh trật tự tại cơ sở phù hợp với thực tiễn.
Thực chất là khẳng định rằng là lực lượng công an xã bán chuyên trách là cánh tay nối dài của lực lượng công an chính quy.
Vì các đồng chí này được tuyển đa phần là những người là ở địa bàn, là am hiểu về phong tục tập quán, nhất là trong đồng bào dân tộc Khmer.
Thứ hai là nắm được hộ, nắm người, là các đồng chí nắm đường đi nước bước hộ.
Người dân rất là chặt và chắc, từ đó mà các đồng chí rất sâu sát địa bàn để mà phối hợp với lực lượng công an.
Hiện nay, trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng đã bố trí 100% trưởng công an cấp huyện không là người địa phương.
Đảm bảo 100% xã, thị trấn đều đã bố trí công an chính quy với gần 800 cán bộ chiến sĩ.
Là tỉnh có trên 30% là đồng bào dân tộc Khmer.
Thời gian qua, bên cạnh việc tăng cường cán bộ là người dân tộc.
Công an Sóc Trăng cũng đã tích cực phối hợp với quân sự và bộ đội biên phòng.
Phát huy vai trò nòng cốt của người có uy tín trong đồng bào dân tộc thiểu số.
Và chức sắc tôn giáo trong công tác tuyên truyền vận động nhân dân.
Cũng như nắm bắt các tình hình ở địa phương.
Đa số là đạo Thiên Chúa giáo, nhưng mà đặc biệt cũng có số là người dân là bên đạo Phật.
Nhưng mà đặc biệt mà mình cũng sinh hoạt là sinh hoạt chung, bởi vì trong đó là có kết hợp với ấp trưởng ban.
Và bí thư ấp anh em cũng hỗ trợ đắc lực.
Thành ra mình xuống để vận động tuyên truyền những cái vấn đề về sống xã hội phải làm sao mà cho nó tốt đẹp.
Linh hoạt trong triển khai nghị quyết 12 dựa trên thực tế mỗi địa bàn là yếu tố chính tạo nên những kết quả bước đầu.
trong việc xây dựng lực lượng công an Sóc Trăng đáp ứng yêu cầu, nhiệm vụ trong tình hình mới.
Công an huyện cũng đã làm giảm được là cái tiêu chí do bộ và do giám đốc đề ra là giảm khoảng gần 30% số vụ phạm pháp về trật tự xã hội.
Rồi tai nạn giao thông thì cũng giảm 3 tiêu chí.
Để tiến lên chính quy, tinh nhuệ, hiện đại đối với lực lượng công an nhân dân theo tinh thần nghị quyết số 12.
Thì chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đầu tiên đó chính là con người.
Vì thế, Công an tỉnh Sóc Trăng xác định mỗi cán bộ chiến sĩ phải thấm nhuần và là người mẫu mực thực hiện nghị quyết này.
Phải ngấm đến từng cán bộ đảng viên mới có thể thành công.
Làm sao để mỗi cán bộ chiến sĩ vững vàng về tư tưởng.
Đây cũng chính là mục tiêu mà Công an tỉnh Sóc Trăng đề ra khi triển khai kế hoạch thực hiện nghị quyết số 12.
Quán triệt tinh thần cả hệ thống chính trị của tỉnh Sóc Trăng đồng lòng hiện thực hóa nghị quyết 12.
Trong đó, với vai trò nòng cốt.
Lực lượng công an đã chủ động tham mưu với cấp ủy chính quyền địa phương.
Lãnh đạo, chỉ đạo, ban hành chương trình hành động thống nhất và kế hoạch triển khai cụ thể đến các cấp.
Dựa trên những điều kiện thực tế của vùng sông nước Sóc Trăng.
Trong thời gian qua đó thì khi ban hành các cái nghị quyết, chỉ thị về an ninh trật tự.
Thì Ban Thường vụ Tỉnh ủy đã chú trọng trong việc lãnh đạo nhiệm vụ xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Theo nghị quyết số 12 của Bộ Chính trị.
Bên cạnh đó thì các cấp ủy chính quyền trong tỉnh cũng đã quan tâm chỉ đạo.
Bảo đảm tiềm lực về cơ sở vật chất, khoa học công nghệ, trang bị hiện đại, đồng bộ.
Đến đầu tháng 5 năm 2023, tất cả các đơn vị địa phương, kể cả công an cấp xã trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Đã hoàn thành việc tổ chức học tập, quán triệt.
Nghị quyết 12 và các đề án thông qua nhiều hình thức. Cấp ủy, chỉ huy, cán bộ, chiến sĩ.
Cơ bản nắm vững quan điểm chỉ đạo và áp dụng linh hoạt với từng địa bàn, lĩnh vực.
Qua triển khai thì cấp ủy các đơn vị thuộc công tỉnh như công an các huyện, thị xã, thành phố.
Cũng thấy được chức năng, nhiệm vụ của mình trong cái việc thực hiện trong cái kế hoạch.
Rồi cán bộ chiến sĩ thì có cái sự là nắm được.
Cái quan điểm chỉ đạo của Đảng, của ngành về cái xây dựng lực lượng công an.
Thật sự trong sạch vững mạnh, từ đó thì an tâm cho công tác, rồi nỗ lực phấn đấu để được đào tạo.
Bồi dưỡng nâng cao trình độ đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong cái tình hình mới.
Sau một năm triển khai thực hiện, tỉnh Sóc Trăng đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Qua đó tác động sâu rộng đến toàn thể cán bộ chiến sĩ trong công an tỉnh Sóc Trăng.
Và đặc biệt là hệ thống chính trị, các tầng lớp nhân dân trên địa bàn tỉnh.
Về việc thực hiện chủ trương của Đảng, của Tỉnh ủy đối với công tác xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Trước tiên là chúng tôi là chú trọng đến công tác đào tạo, bồi dưỡng để mà có một cái đội ngũ kế thừa trẻ.
Để mà là phát triển trong đủ điều kiện để mà phát triển trong cái giai đoạn 25, 30 và những năm tiếp theo.
Trong đó cũng quan tâm rất lớn đến cái đội ngũ cán bộ trẻ, cán bộ có trình độ, cán bộ là người dân tộc và cán bộ là người phụ nữ.
Do đó thì đây là chúng tôi xác định là con người, mà yếu tố con người là rất quan trọng để thực hiện cái nghị quyết 12 đạt được yêu cầu trong cái tình hình mới hiện nay.
Một nghị quyết của Trung ương được tỉnh Sóc Trăng triển khai các kế hoạch thực hiện từ tỉnh đến cơ sở.
Tạo tiền đề để xây dựng lực lượng công an các cấp thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Và hiệu quả từ những kế hoạch đó đã được phản hồi ngược lại.
Bằng những bước chuyển biến rõ nét về an ninh trật tự từ cơ sở đến cấp tỉnh, tạo điều kiện để phát triển kinh tế xã hội.